Còn tại Đồng Tháp, lợi dụng là xe luồng xanh, một đối tượng đã giả làm lơ xe để thông qua chốt kiểm dịch từ thành phố Hồ Chí Minh về huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Tuy nhiên, hành vi này đã không qua mặt được lực lượng làm nhiệm vụ.
Vào ngày 19 tháng 9, tài xế Nguyễn Văn Tuấn, chú tỉnh Bình Dương điều khiển xe tải luồng xanh khi vừa chạy qua chốt kiểm dịch trên tuyến quốc lộ 80 thuộc huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp khoảng 50 m.
Thì bất ngờ dừng phương tiện để một người xuống xe.
Thấy có dấu hiệu nghi vấn, lực lượng làm nhiệm vụ đã đến kiểm tra thì phát hiện người xuống xe là Phạm Thành Công, trú tại huyện Lấp Vò.
Qua làm việc, Tuấn thừa nhận.
Do có quen biết nên cho Công đi nhờ xe từ thành phố Hồ Chí Minh về Đồng Tháp. Quá trình di chuyển, Công giả làm lơ xe ngồi phía trước cùng với Tuấn nhằm qua mặt các chốt kiểm dịch.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh xã Long Hưng B, huyện Lấp Vò đã lập biên bản vi phạm hành chính với Tuấn.
Về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo yêu cầu của cơ quan có thẩm quyền.
Đồng thời đưa Công đi cách ly tập trung và củng cố hồ sơ, đề nghị xử lý theo đúng quy định của pháp luật.